Kết quả trong năm 2020, Công an thành phố Long Khánh phát hiện gần 70 vụ, bắt trên 130 đối tượng liên quan đến ma túy, thu giữ gần 314 gram ma túy tổng hợp, hơn 33 gram heroin và nhiều tăng vật khác liên quan đến mua bán, tàng trữ và sử dụng ma túy. Qua điều tra đã tiến hành khởi tố trên 60 vụ, hơn 80 bị can, xử phạt vi phạm hành chính 79 đối tượng với số tiền trên 60 triệu đồng, đã đưa 57 đối tượng nghiện đi cơ sở chữa bệnh bắt buộc. Từ đầu năm 2021 đến nay, Công an thành phố Long Khánh đã phát hiện 12 vụ, bắt 14 đối tượng liên quan đến tàng trữ sử dụng trái phép các chất ma túy, thu giữ gần 99 gram ma túy tổng hợp, 0,18 gram heroin cùng nhiều tăng vật liên quan đến việc tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua điều tra, công an đã tiến hành khởi tố 12 vụ 13 bị can, số còn lại đang xử lý sau.
Thứ nhất là chúng tôi tập trung kịp thời phát hiện các tụ điểm, các đối tượng cộng cán để tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh triệt phá với cái loại tội phạm này.
Cái thứ hai là phải làm tham mưu tốt cho cấp ủy địa phương, là chỉ đạo các ngành chức năng là phát huy cái sức mạnh đồng bộ của cái hệ thống chính trị vào trong cái công tác là quản lý giáo dục người nghiện.
Tiến hành các thực hiện tốt các nghị định của chính phủ làm giảm căn cơ căn bản lâu dài cái số người nghiện trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng phối hợp với tòa án lựa chọn những cái vụ án điểm để kịp thời đưa ra xét xử nhằm nâng cao cái tính răn đe giáo dục.
Trong cộng đồng. Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là trận tuyến luôn nóng bỏng và chắc chắn còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Do đó, cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng chức năng, người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Có như vậy tội phạm ma túy mới có thể được ngăn chặn và đẩy lùi.
Thưa quý vị, Trung tâm Y tế huyện Mang Thít thuộc khóm 4, thị trấn Cái Nhung, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, trị giá hàng trăm tỷ đồng.
được khánh thành vào tháng chín
9 năm 2020, thế nhưng đến nay vẫn chưa thể đi vào hoạt động.
Điều đáng nói là các dự án thành phần của công trình này đang bị lún nghiêm trọng.
Theo đó, công trình trên do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh Vĩnh Long.
Làm chủ đầu tư với tổng kinh phí gần 235 tỷ đồng.
Trong đó chi phí xây dựng gần 125 tỷ đồng, chi phí thiết bị trên 39,5 tỷ đồng.
Công trình có kết cấu một trệt hai lầu, quy mô 100 giường bệnh, diện tích 21.500 m hai.
Gồm các hạng mục như khối đa khoa, khối dinh dưỡng, dịch vụ tổng hợp.
Cùng với thiết bị y tế đồng bộ đáp ứng yêu cầu khám và điều trị bệnh đa khoa cho người dân.
Theo ông Nguyễn Hồng Sơn, Giám đốc Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh Vĩnh Long.
Trong giai đoạn thi công hoàn thiện thì trong 16 hạng mục có đến 13 hạng mục của các khối nhà được xây dựng.
Trên móng gia cố cừ tràm có hiện tượng lún đều vượt mức cho phép.
Tỉnh Vĩnh Long giao Sở Xây dựng chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Thực hiện công tác giám định, xác định nguyên nhân gây lún và đề xuất giải pháp khắc phục.
thời gian tổ chức giám định là sáu mươi ngày từ ngày hai mươi chín tháng ba đến ngày hai mươi tám tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân quận 10 thành phố Hồ Chí Minh họp báo thông tin về việc cưỡng chế một số công trình vi phạm trật tự xây dựng trên địa bàn quận.
Các công trình vi phạm nằm trên địa bàn phường 12 với mức độ vi phạm lớn.
Chính quyền địa phương nhiều lần nhắc nhở và yêu cầu khắc phục nhưng chủ nhà không chấp hành.
Theo đó, công tác cưỡng chế công trình xây dựng số 433/11 Sư Vạn Hạnh, phường 12, quận 10 với diện tích vi phạm hơn 400 m hai sàn.
Dù chỉ được cấp phép xây dựng 6 tầng nhưng chủ đầu tư xây thành 9 tầng để kinh doanh karaoke.
Ủy ban nhân dân quận 10 sẽ phối hợp với các đơn vị ban ngành liên quan cưỡng chế 6 công trình khác.
cùng có địa chỉ trên địa bàn phường mười hai quận mười
Từ cuối năm 2018, phường 12 ra thông báo các công trình này xây dựng sai phép, không phép như vượt tầng cho phép.
Chủ đầu tư tự ý chuyển đổi công năng từ nhà ở sang kinh doanh karaoke, khách sạn.
Mặc dù chính quyền đã nhiều lần đốc thúc nhưng chủ nhà vẫn cố tình chây ý.
Thanh tra Sở Xây dựng và Ủy ban Nhân dân quận 10 đã ban hành quyết định xử phạt hành chính và quyết định cưỡng chế.
Cũng theo Ủy ban Nhân dân quận 10 cho biết, việc cưỡng chế tháo dỡ công trình thời gian vừa qua gặp khó khăn.
Do Hiệp hội Doanh nghiệp của Thương binh và Người khuyết tật Việt Nam có nhiều đơn cứu xét, đòi giữ nguyên trạng và điều chỉnh giấy phép xây dựng.
Trong đó một số hộ lấy lý do là thương binh nên bất hợp tác gây khó khăn cho công tác xử lý.
Tuy nhiên, để đảm bảo trật tự tại địa bàn quận 10, Ủy ban nhân dân quận 10 cũng khẳng định sẽ cưỡng chế tháo dỡ 6 công trình trong tuần tới.
Sau đó sẽ tiếp tục xử lý những công trình sai phạm khác trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân quận 10 cho biết vào ngày 8 tháng 4 sẽ tổ chức cưỡng chế công trình vi phạm xây dựng tại số 766 trên 12 Sư Vạn Hạnh.
Các công trình còn lại sẽ được thực hiện từ nay đến tháng 6 năm 2025.
Vừa qua, Sở Công Thương Tp Hcm tổ chức họp báo thông tin về tình hình sản xuất công nghiệp, hoạt động thương mại trên địa bàn thành phố.
Trong quý 1 năm 2021 và nhiệm vụ trọng tâm quý 2.
Cùng với tình hình dịch Covid-19 được kiểm soát.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và cũng như là doanh thu dịch vụ tiêu dùng 3 tháng đầu năm 2021 của thành phố Hồ Chí Minh tăng 6,2% so với cùng kỳ.
Theo đó, lũy kế 3 tháng đầu năm 2021, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng ước đạt 279.045 tỷ đồng, tăng 6,2% so với cùng kỳ.
Riêng doanh thu bán lẻ hàng hóa tăng 12% so với cùng kỳ, chiếm tỷ trọng 56,9% trong tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng trên địa bàn thành phố.
Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã ban hành các chương trình hỗ trợ phát triển doanh nghiệp và sản phẩm cao su nhựa.
Cơ khí tự động hóa và chế biến lương thực thực phẩm tp hcm giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Đồng thời nhằm hỗ trợ phát triển thị trường trong nước và xuất khẩu, Ủy ban nhân dân Tp Hcm cũng đã phê duyệt đề án phát triển thương mại điện tử trên địa bàn Tp Hcm đến năm 2025.
Định hướng đến năm 2030, đề án phát triển ngành logistics trên địa bàn tp Hcm đến năm 2025, định hướng đến năm 2030, đề án phát triển xuất khẩu trên địa bàn thành phố đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Tuy nhiên, đây chỉ là tín hiệu tăng trưởng ban đầu, do đó Sở Công Thương cho rằng sắp tới đơn vị cần phải làm rất nhiều việc để xúc tiến các hoạt động thương mại sản xuất trên địa bàn tp hcm.
Bên cạnh việc tổ chức công tác phòng chống dịch Covid 19 ở các cơ sở sản xuất, trung tâm hoạt động thương mại.
Thì Sở Công Thương Tp Hcm sẽ tiếp tục liên kết sâu hơn với các tỉnh thành trong chuỗi cung ứng hàng hóa dịch vụ cho thị trường rộng lớn Tp Hcm.
Cũng theo Sở Công Thương Tp hcm, những giải pháp để khuyến khích kích cầu đầu tư mở rộng quỹ đất sản xuất.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, thu hút mạnh mẽ nguồn vốn từ các thành phần kinh tế trong và ngoài nước, đầu tư phát triển nhanh, hiệu quả.
Là giải pháp tổng thể thực hiện cho cả khu vực thương mại và xuất nhập khẩu.
Thưa quý vị, cơn mưa kéo dài khoảng 30 phút trong trưa ngày 4 tháng 4 giúp giải nhiệt nhiều nơi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng cũng khiến người dân tại rốn ngập đang được cải tạo đường Nguyễn Hữu Cảnh thấp thỏm.
Theo ghi nhận của phóng viên, cơn mưa khiến khu vực hẻm 602 Điện Biên Phủ.
Đoạn từ giao lộ Điện Biên Phủ đến đường Nguyễn Hữu Cảnh bị ngập khoảng 20 cm.
Nước tràn khắp mặt đường khiến giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn.
Tại đường Nguyễn Hữu Cảnh, người dân khu vực có nhà thấp hơn đường thấp thỏm khi nước mưa từ phía đường cao chảy vào vỉa hè.
Rồi mấp mé vào nhà. Nhiều người lo sợ nước tràn vào khiến nhà mình biến thành bể nước.
Trận mưa lớn vào chiều ngày 4 tháng 4 cũng làm nhiều tuyến đường tại khu vực quanh đường Nguyễn Hữu Cảnh bị ngập.
Tại hẻm 602 Điện Biên Phủ, nước ngập mênh mông dù mặt đường lớn thông thoáng.
Tại hẻm 135 Nguyễn Hữu Cảnh, nước mưa dồn từ đường chính vào gây ngập một đoạn khoảng 100 mét, nhiều xe chết máy phải dẫn bộ.
Ở giao lộ Điện Biên Phủ, Nguyễn Hữu Cảnh, nước mưa tràn vỉa hè, có đoạn ngập lúc bánh xe, nhiều xe máy chạy sát làn xe lớn gây tình trạng ùn ứ.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, khoảng hơn 2 tiếng qua, mây đối lưu phát triển gây mưa rào nhiều.
và có nơi có dông cho khu vực trung tâm thành phố Thủ Đức, khu vực phía Tây và phía Bắc thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhiều điểm mưa vừa mưa to với lượng mưa đo được tại Cát Lái, thành phố Thủ Đức 43 mm, Mạc Đỉnh Chi, quận 1 20,5 mm.